Sáng nay, người dân phát hiện thi thể một người đàn ông nằm bên vệ đường 2A, khu công nghiệp Vĩnh Lộc, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, trong tình trạng cơ thể đầy máu và vết thương. Cơ quan công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc. Bước đầu xác định nạn nhân tên Phạm Trung,
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn